Theo thông tin ban đầu, khoảng 5 giờ sáng ngày 20 tháng 4, xe tải biển số 65C14563 đang chạy trên đường Võ Chí Công, hướng từ quận 7 đi thành phố Thủ Đức.
Tại hiện trường, hố tử thần có chiều rộng khoảng 3 m, chiều dài khoảng 3,5 m, độ sâu hơn 2 m.
Bên dưới có nhiều nước, xung quanh hố này bị hở hàm ếch kèm theo các vết nứt.
Tại hiện trường, tài xế vẫn chưa hết bàng hoàng khi kể lại giây phút thoát nạn.
Cái đường đang đi phát hiện nó nứt thì thắng lại tính ve lại mà ve không kịp, nó sụp lẹ quá.
Lúc đó là nó còn nằm dưới bánh xe anh, vừa thắng lại là nó rớt liền luôn.
Mà chạy tốc độ cỡ chừng 50 năm mấy là cắm đầu rồi.
Không có ai hết, vắng tanh luôn.
Lúc đó anh chạy tốc độ cũng bao nhiêu anh?
Chạy khoảng 35 mà.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết.
Sự việc xảy ra trên làn đường chính đường Võ Chí Công, đoạn chưa tới trạm thu phí.
Nguyên nhân sơ bộ là do hệ thống thoát nước.
Các đơn vị liên quan đang có mặt tại hiện trường.
Để đánh giá xác định cụ thể do hệ thống thoát nước cũ hay quá trình thi công thoát nước.
Sau khi tìm ra nguyên nhân, cơ quan chức năng sẽ tái lập ngay để đảm bảo an toàn giao thông.
Để giải quyết sự cố, các phương tiện đã được điều chỉnh di chuyển vào làn xe hai bánh.